Tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố biên bản ghi nhớ hợp tác về kế hoạch thử nghiệm công nghệ xử lý.
Dioxin tại sân bay Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai giữa Trung tâm Công nghệ xử lý môi trường.
Bộ Tư lệnh Hóa học và Tập đoàn Shimizu, Nhật Bản.
Hiện nay, Việt Nam có tổng cộng 28 khu vực bị nhiễm dioxin, trong đó sân bay Biên Hòa ước.
Tính có lượng đất ô nhiễm dioxin lớn nhất của đất nước, khoảng 850.000 tấn.
Bộ Quốc phòng Việt Nam, đơn vị chủ trì dự án, đang trong quá trình lựa chọn công nghệ áp dụng.
Để bắt đầu tiến hành dự án làm sạch đất trong thời gian sớm nhất.
Theo Thiếu tướng Phạm Lâm Hồng, hợp tác thử nghiệm công nghệ dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai giữa Trung tâm Công nghệ xử lý môi trường và Tập đoàn Shimizu Nhật Bản là một trong.
Những hoạt động cụ thể trong việc tăng cường hợp tác, tranh thủ các nguồn lực quốc tế trong việc.
Thực hiện nhiệm vụ khắc phục hậu quả chất độc còn tồn lưu sau chiến tranh tại Việt Nam.
Có ý nghĩa quan trọng trong việc đánh giá lựa chọn công nghệ tiên tiến, hiệu quả.
Đảm bảo an toàn trong xử lý dioxin và từng bước nghiên cứu làm chủ công nghệ xử lý dioxin.
Và tiết kiệm chi phí trong xử lý đất.
Từ tháng 11 năm 2018, tập đoàn Shimizu và Bộ Quốc phòng Việt Nam sẽ bắt đầu thực hiện dự án.
Thử nghiệm kiểm chứng công nghệ tẩy rửa đất của tập đoàn Shimizu tại sân bay Biên Hòa.
Việc thử nghiệm thực địa về tẩy rửa đất toàn diện này sẽ được tiến hành trong 3 tháng.
Kể từ giữa tháng 1 năm 2019 đến hết tháng 4 năm 2019.